Giữa nơi thôn quê yên vắng, ở căn nhà nhỏ bé đó, người ta nghe thấy tiếng gỗ lách cách phát ra từ khung dệt cùng làn điệu hát then.
Những điệu nhạc mang đậm âm hưởng quê hương, dân tộc ấy khiến chị ngày đêm say sưa, cặm cụi với khung dệt, âm thầm lưu giữ những tinh hoa trong việc sáng tạo ra những sản phẩm độc đáo, mang đậm bản sắc dân tộc mình.
Hết năm này qua năm khác.
Trên một góc nhỏ của ngôi nhà, nghệ nhân Nông Thị Thược ngày ngày ngồi dệt nên hàng trăm, hàng nghìn tấm vải thổ cẩm đầy đủ màu sắc, hoa văn truyền thống.
Các sản phẩm dệt thổ cẩm của chị khá phong phú và đa dạng, gồm mặt điệu, mặt khăn, ga trải giường, khăn trải ghế, bàn, trang phục dân tộc Tày.

Từ nhỏ, chị đã được ông bà dạy về kỹ thuật thêu dệt thổ cẩm.
Chính vì vậy mà chiếc khung cửi đã gắn liền với cuộc sống của biết bao thế hệ ở trong gia đình chị.
Cũng như bao phụ nữ người Tày khác, chị phải học dệt vải, tự tạo ra các sản phẩm thổ cẩm độc đáo trước khi lấy chồng.
Đối với đồng bào dân tộc Tày, để đánh giá đức hạnh, phẩm chất, độ khéo léo, người ta dựa vào những sản phẩm của người phụ nữ làm ra.
Đến nay, ba chiếc khung.
Dệt nằm trong xưởng dệt bên hiên nhà đã gắn bó với bốn thế hệ kể từ thời bà cố nội của chị Thược.
Chị luôn trân trọng và gìn giữ những thứ đó bởi lòng yêu nghề đã ngấm sâu vào từng giọt máu.
Khiến chị hăng hái dệt, sáng tạo ra những đứa con tinh thần độc đáo và ý nghĩa, vừa là nơi để chị trải lòng những buồn vui cuộc sống.
Cái nghề này là đặc sắc của văn hóa của dân tộc Tày, là từ đời các cụ thì đã sẵn có rồi.
Thì bây giờ mình cũng không để nó mai một đi thì cũng giữ lại cái bản sắc dân tộc mình ạ.
Bằng sự sáng tạo, pha lẫn những nét truyền thống và hiện đại, các sản phẩm của chị Thược luôn được bà con yêu thích.
Để có được những thành công ấy, chị đã phải nghiên cứu, tìm tòi, tự sáng tạo mới các hoa văn tinh tế đặc sắc.
Nhưng gần gũi với người dân miền núi.
Đó là con ngựa, hoa hồi.
Hay hoa đào.
Ngoài những đường nét hoa văn cổ truyền, người phụ nữ này còn sáng tạo ra khoảng hơn 20 loại hoa văn hiện đại.
Chính vì vậy, khi cầm vào những sản phẩm của chị tạo ra luôn lộng lẫy, tươi mới, gợi nên những nét chấm phá đặc trưng của người miền núi.
Công đoạn khó nhất là từ cái lúc quay sợi đến lúc tạo hoa văn là cái công đoạn khó khăn nhất.
Cái số mẫu là từ ông bà để lại, nhưng theo thời buổi bây giờ thì một số là cải lại cái một số hoa văn.
Một phần tùy theo khách hàng họ đặt nhiều loại hoa văn nó khác nhau.
Thì là có loại cũng phải tầm 5 ngày thì cũng chưa tạo xong một bông hoa.
Nhờ những cố gắng, sự sáng tạo cũng như năng khiếu bẩm sinh, chị Thược trở nên nổi tiếng khi các sản phẩm làm ra được bày bán.
Nhiều người tâm đắc tìm đến tận nhà để đặt hàng.
Chị nhận được nhiều giấy khen, bằng khen của ngành văn hóa và là một trong hai người của tỉnh được Hiệp hội Làng nghề Việt Nam phong tặng danh hiệu Nghệ nhân làng nghề Việt Nam năm 2000.
Các sản phẩm dệt thổ cẩm của chị được đem đi triển lãm tại các hội thi trang phục các dân tộc và làng nghề truyền thống ở các tỉnh miền Nam và trưng bày sản phẩm tại triển lãm trang phục ASEAN.
Gừng núi ướp cùng, tiếp đến nhồi vào lòng lợn.
Lạp sườn được phơi khô khoảng 3 nắng rồi đem hong khói mía tươi.
Khói và hơi nóng từ mía làm cho lạp sườn săn lại, thơm và ngon hơn.
Có hương vị riêng rất đặc trưng, có mùi thơm từ khói mía, độ dai của thịt và độ đậm đà của gia vị.
Lạp sườn Cao Bằng có thể chế biến bằng cách rán vàng đều, nướng trên than hoa rồi thái lát mỏng chấm tương ớt.
Ăn kèm với rau thơm, dưa chuột hoặc hấp vài phút cho mềm rồi xào cùng ngồng cỏi tươi.
Lạp sườn có thể ăn với xôi trắng, dùng như món mặn trong bữa cơm hàng ngày, có thể làm quà tặng, quà biếu giản dị mà độc đáo.
Cái món này thì họ hay kèm với dưa chua.
Nếu mà nhà nào mà không ăn được dưa chua thì họ có thể họ mua sống về, họ thái ra, họ lại xào qua tỏi tươi.
Cũng rất là ngon.
Hương vị lạp sườn Cao Bằng có những điểm khác biệt không nơi nào có được.
Đó là lạp sườn tươi có vị ngon đậm đà của thịt nạc vai ướp các loại gia vị.
Vị chua chua, thơm ngậy của thịt hun khói và lá, quả mắc mật.
Thêm một chút vị thơm của củ gừng núi, dai dai của vỏ lòng non, bào mỏng.
Và đặc biệt là không dùng chất bảo quản.
Chương trình Sắc màu dân.
chương trình sắc màu dân tộc kỳ này cũng xin được tạm dừng tại đây